Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Hà Nam năm 2015.
Đây là hội nghị xúc tiến đầu tư có quy mô lớn nhất được tổ chức tại tỉnh.
Nhằm kêu gọi thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước, đầu tư theo ba lĩnh vực chính.
Công nghiệp, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và thương mại, dịch vụ, du lịch.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Hà Nam cam kết sẽ tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư.
Thông qua nhiều chính sách ưu đãi về thuê đất, kết cấu hạ tầng, thủ tục hành chính.
Giao đất sạch, không thu tiền để doanh nghiệp làm nhà ở cho công nhân.
Hỗ trợ doanh nghiệp đào tạo và tuyển dụng lao động.
Các lĩnh vực khuyến khích thu hút đầu tư gồm phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Chế biến, chế tạo, chú trọng những sản phẩm sử dụng công nghệ hiện đại.
Kỹ thuật tiên tiến, tiết kiệm tài nguyên, năng lượng, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Hỗ trợ các doanh nghiệp đầu tư công nghệ cao trong hoạt động chế biến các sản phẩm nông nghiệp.
Tạo chuỗi sản xuất, chế biến, tiêu thụ để phát triển ổn định, bền vững.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ mong muốn lãnh đạo tỉnh Hà Nam.
Cần xác định rõ trong phát triển kinh tế địa phương thì cần xác định lâu dài là vai trò của chính quyền.
Đâu là vai trò của thị trường để chính quyền không làm những việc mà thị trường làm tốt hơn? Chúng ta đang theo kinh tế thị trường định hướng.
Chủ nghĩa. Kinh tế thị trường là chính, chúng ta tạo ra cái môi trường để các doanh nghiệp phát triển là quan trọng nhất.
Chúng ta có hỗ trợ xanh trong số lĩnh vực nhưng không làm thay doanh nghiệp trong số việc.
Mà tôi muốn nói lại rằng cái gì mà doanh nghiệp làm được, xã hội làm được thì để doanh nghiệp xã hội làm.
Còn các thứ gì mình không thể làm được, nhà nước phải làm thì chúng ta mới nên làm.
Tỉnh, các địa phương trong tỉnh cần tích cực đối thoại, lắng nghe.
Các nhà đầu tư và những khó khăn mà họ đang gặp phải để cùng tháo gỡ với họ, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Để dẹp bỏ những rào cản cho sự phát triển, khơi thông cả về vốn, công nghệ và thị trường.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Hà Nam cần chú trọng về môi trường, không vì mục đích thu hút đầu tư mà buông lỏng trong kiểm soát môi trường.
Thủ tướng cũng lưu ý cần phải tập trung xây dựng chính sách tốt.
Không để cán bộ nhũng nhiễu, ảnh hưởng đến người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong khuôn khổ hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ký thỏa thuận hợp tác phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016.
Với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam, ký thỏa thuận hợp tác, biên bản ghi nhớ.
Và trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, chấp thuận đầu tư cho 10 doanh nghiệp với tổng mức đầu tư quy đổi gần 17.000 tỷ đồng.
BIDV cam kết hỗ trợ tỉnh 10 tỷ đồng xây dựng quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hà Nam.
Đến năm 2030 và tầm nhìn sau năm 2030, trong đó tập trung vào hai quy hoạch là quy hoạch thành phố Phủ Lý.
Với 7 phân khu chức năng và quy hoạch phát triển du lịch tỉnh Hà Nam gắn du lịch với khám chữa bệnh.
Trong khu vực đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ với các nước bạn Lào, Thái Lan, Myanmar.